Đến chiều ngày 7 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng đã xác định tổng số ca mắc Covid-19 mới phát hiện.
Tại thành phố Đà Lạt là 31 trường hợp, trong số đó có 27 ca liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sợi Đà Lạt đóng tại địa bàn.
Tính đến 15 giờ chiều nay, tổng số ca nhiễm SARS-CoV-2 tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sợi Đà Lạt là 31 ca.
Trong đó có 28 ghi nhận trong sáng ngày 7 tháng 8, 3 ca đã được gắn mã bệnh nhân ngày 6 tháng 8.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt có 217 công nhân.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt đã bị phong tỏa và ngừng hoạt động.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt được xác định là ổ dịch Covid-19 lớn nhất.
Tại tỉnh Lâm Đồng, tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Lâm Đồng hiện 92 F0, trong đó có 16 người đã khỏi và ra viện.
Để tăng cường phòng chống dịch, từ 19 h ngày 6 tháng 8, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã quyết định.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 cttg tại hai xã Trạm Hành và Xuân Trường thuộc thành phố Đà Lạt.
Đây là những địa phương nằm trên khu vực có công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt hoạt động.